Theo đánh giá của các chuyên gia kinh tế, những kết quả tích cực của kinh tế năm 2016 cho thấy.
Sự thành công trong điều hành chính sách của chính phủ mới với phương châm là kiến tạo và hành động.
Khi chính phủ mới lên thực hiện, bắt đầu công việc và nắm và điều hành kinh tế xã hội.
Thì chính phủ cũng đã rất là khẩn trương và chủ động tìm hiểu, trao đổi thẳng thắn và thường xuyên.
Đối với cộng đồng doanh nghiệp về những cái vấn đề còn vướng mắc.
Và các kênh thông tin chúng ta thấy rõ ràng kênh thông tin của chính phủ.
Bây giờ rất là rõ ràng là không phải chỉ là kênh báo cáo.
từ các cơ quan tổ chức lên chính phủ nữa.
Mà Chính phủ cũng đã chủ động cập nhật những cái tình hình diễn biến được đưa trên các hệ thống thông tin.
Để biết là những cái vấn đề mà các cái doanh nghiệp, kể cả những hộ gia đình kinh doanh nhỏ lẻ gặp phải.
Đánh giá về tình hình năm 2017, các chuyên gia nhận định kinh tế Việt Nam có nhiều động lực.
Nhưng môi trường đầu tư kinh doanh đang dần tốt lên.
Đây sẽ là yếu tố góp phần tăng cầu nội địa, kích thích tăng trưởng kinh tế.
Khu vực doanh nghiệp tư nhân với phong trào khởi nghiệp đang có nhiều dấu hiệu tích cực.
Song bên cạnh đó vẫn còn nhiều yếu tố lực cản, tăng trưởng kinh tế nước ta phụ thuộc nhiều vào xuất nhập khẩu.
Năng suất lao động tăng chủ yếu vẫn dựa vào thay đổi cơ cấu ngành kinh tế.
Năng suất của từng ngành vẫn tăng chậm, ở mức thấp trong khu vực và trên thế giới.
Nợ xấu và nợ công của nền kinh tế vẫn ở mức cao, hệ thống tín dụng còn nhiều rủi ro.
Đứng trước những thách thức đó, vai trò của chính phủ kiến tạo cần được tiếp tục thể hiện rõ nét.
Ở tư duy tầm nhìn với chính sách và khả năng thực thi tốt.
Điều này sẽ giúp hóa giải những lực cản để giúp nền kinh tế phát triển một cách vững chắc. Đề nghị quý vị chậm tiến hành ngay yêu cầu doanh nghiệp có
Vâng, thưa tiến sĩ Võ Trí Thành, năm 2016 thì có thể nói là năm đầu tiên chúng ta thực hiện việc kiến tạo.
Hay là thiết lập chính phủ kiến tạo ạ. Và những cái kết quả phát triển kinh tế xã hội thì.
Đã phản ánh như thế nào cái vai trò của một chính phủ kiến tạo thưa ông?
Năm 2016 là cái năm đầu tiên của chính phủ mới.
Cho nên cái dấu ấn nếu mà cái chính phủ mới này để lại được.
Dù là bước đầu giữa cái gọi là chính phủ kiến tạo với lại những kết quả kinh tế.
Thì điều đó là sẽ mang lại những cái ý nghĩa rất là tích cực cho những cái bước phát triển.
Cho những cái bước cải cách tiếp theo của chính chính phủ.
Của chính nền kinh tế.
Tôi nghĩ rằng cái dấu ấn ấy bước đầu đã có, ít nhất là thể hiện qua ba điều.
Đó là chính phủ đã có những cam kết rất mạnh mẽ, rất cương quyết về cái nỗ lực tiếp tục cải cách.
Và tái cấu trúc cái nền kinh tế Việt Nam theo cái hướng làm sao phát triển nó bền vững.
Có chất lượng, có hiệu quả vì chính người dân.
Thế và cái.
thế và cái
Điểm thứ hai là chính phủ đã có nhiều nỗ lực hơn trong việc tiếp tục cải thiện môi trường kinh doanh.
Đặc biệt là thông qua cái việc thực thi hai cái nghị quyết là nghị quyết 35 và cái nghị quyết.
Và cái đấy gắn với cái điều thứ ba, tức là cái bức tranh kinh tế.
Kinh tế Việt Nam dù còn không ít khó khăn, dù tăng trưởng chúng ta chưa thật sự hài lòng.
Chưa đạt được cái mức đề ra. Thế nhưng mà nhìn chung ấy, vẫn tiếp tục giữ được ổn định.
Kinh tế vĩ mô tăng trưởng vẫn là chấp nhận được và là khá tốt so với lại ở trong khu vực, trên thế giới.
Và cái quan trọng nhất ấy, là cái tinh thần khởi nghiệp, cái tinh thần kinh doanh thì đã được thúc đẩy mạnh mẽ.
Bằng hai cái dẫn chứng.
Một là chưa bao giờ có đến 110.000 doanh nghiệp mới ra đời.
Thứ hai là số lượng doanh nghiệp khởi nghiệp.
Mà khởi nghiệp gắn với đổi mới sáng tạo thì ngày càng đông đảo hơn.
Và như vậy tôi có thể nói rằng là cái nỗ lực để tạo ra một cái dấu ấn, một cái hình ảnh của một chính phủ kiến tạo.
Thì bước đầu đã có ý nghĩa, bước đầu đã tạo ra những sự chuyển biến tích cực. Vâng.
Trước khi chúng ta đi sâu vào những cái hành động cụ thể của một chính phủ kiến tạo như là nghị quyết 19 hay là nghị quyết 35.
Thì chúng tôi muốn đi sâu hơn một chút vào cái khái niệm chính phủ kiến tạo.
bởi vì đây có lẽ có thể là một cái khái niệm của một chính phủ kiến tạo
Là một khái niệm còn tương đối mới với đông đảo người dân Việt Nam ạ.
Vâng, ông có thể chia sẻ với chúng tôi nhiều hơn về khái niệm này.
Hiện nay cái khái niệm chính phủ kiến tạo thì có rất nhiều cách nhìn nhận, có rất nhiều cách xem xét.
Thế nhưng mà gắn với thực tiễn của Việt Nam ấy thì tôi nghĩ có một cái nghĩa là nghĩa hẹp.
Mà rất nhiều chúng ta đang bàn, và hôm nay chúng ta cũng bàn một phần nào liên quan đến cái nghĩa hẹp này.
Tức là chính phủ kiến tạo là một cái chính phủ tạo những cái điều kiện thuận lợi.
Nhất cho sản xuất kinh doanh.
Và qua đó để các cái nguồn lực trên đất nước ta được tận dụng, được sử dụng một cái cách hiệu quả nhất.
Và nhằm đảm bảo một cái sự phát triển bền vững.
Như vậy nó gắn nhiều với cái việc là tạo ra môi trường kinh doanh bình đẳng, minh bạch, cạnh tranh.
Đáp ứng những cái thông lệ tốt nhất của một thị trường.
Hiện đại, hội nhập.
Còn theo nghĩa rộng hơn ấy, thì tôi nghĩ là có 3 điểm cơ bản khi nói về chính phủ kiến tạo.
Cái thứ nhất, đây phải là một cái chính phủ mà dựa trên một cái bộ máy hoạt động.
Minh bạch, có khả năng giải trình, chuyên nghiệp, gắn với một cái hệ thống động lực đàng hoàng.
Và nó tránh được những cái xung đột lợi ích.
Giữa cái chung cái riêng của bản thân hệ thống đấy, cũng như là vấn đề lạm quyền.
Cái khía cạnh thứ hai là đây là một chính phủ có năng lực tạo dựng môi trường kinh doanh, xây dựng chính sách và thực thi chính sách một cách tốt nhất.
Và cái thứ ba, đây là một cái chính phủ mà có cái sự giao diện, có cái sự tương tác.
Dựa trên cái điều tôi nói đấy, minh bạch, có khả năng giải trình với thị trường, với công chúng, với người dân.
Cái tương tác này là cả hai chiều.
Mà qua đó thì cái cải cách được đẩy mạnh, phát triển có chất lượng, bền vững hơn.
Và như tôi đã nói, tất cả là vì người dân, vì con người Việt Nam.
Bên cạnh cái sự tác động rất là tích cực của những cái hành động cụ thể như là việc ra đời của nghị quyết 19.
Nghị quyết 35 hoặc là cái việc sửa đổi của luật doanh nghiệp, đúng không ạ?
Thì vẫn còn có những cái ý kiến cho rằng thì là cái việc chuyển biến chưa thực sự là đồng bộ.
Ông chia sẻ như thế nào về điều này ạ?
Cái này hai cái ta thấy rất rõ nhất.
Cái phản ảnh ở trên thị trường.
Cái thứ nhất là cái tính quyết liệt, cái tính đồng bộ trong thực thi, trong triển khai.
Xây dựng một cái chính phủ.
Kiến tạo thì nó chưa trải khắp, chưa được đi vào cuộc sống trong tất cả các cái cấu trúc của bộ máy nhà nước.
Cái điểm thứ hai tôi nghĩ cũng rất là quan trọng.
Từ cái khái niệm đầy đủ đến triển khai mang tính tổng thể và đi vào thực thi.
Thì chúng ta vẫn chưa thấy hết các chiều cạnh của nó.
Và như chúng ta trao đổi hôm nay, chúng ta vẫn cơ bản nói nhiều.
Một cái mặc dù cái vô cùng quan trọng, đó là việc hoàn thiện, cải thiện cái môi trường kinh doanh.
Chứ còn bên cạnh đấy thì nó có rất nhiều điểm khác.
Và trong cái đó thì cái cam kết mạnh mẽ, cái bắt tay thực thi nó đã có.
Nhưng những cái điểm chốt.
Nhất.
Những cái đột phá mang tính mạnh mẽ nhất gắn với cái tái cấu trúc nền kinh tế này.
Ví dụ cải cách doanh nghiệp nhà nước.
Ví dụ cải cách liên quan đến phát triển ngành nông nghiệp Việt Nam.
Hệ thống giáo dục đào tạo Việt Nam.
Thì cái bước tiến nó vẫn còn chậm.
Và thị trường vẫn mong muốn có cái gì đó đột phá hơn, lớn hơn, mạnh mẽ hơn.
Một trong những cái tinh thần chủ chốt của chính phủ kiến tạo.
Đó chính là việc phát huy tinh thần dân chủ trong quản lý nhà nước ạ.
Vâng, vậy thì theo cá nhân ông, theo đánh giá của ông thì từ cái mong muốn nguyện vọng cho đến cái thực tế đang diễn ra thì cái khoảng cách còn dài và còn xa hay không ạ?
Trước hết tôi phải nói là cái vấn đề phát huy dân chủ là rất quan trọng, nếu không nói là cực kỳ quan trọng.
Đối với việc tạo dựng một chính phủ kiến tạo có dân chủ thì cái tương tác nhà nước, công chúng, thị trường mới tốt nhất.
Và đây như tôi nói là hai chiều.
Không chỉ là cái truyền tải của chính sách, cái thông điệp.
Của chính phủ đối với thị trường, đối với người dân, đối với nhà đầu tư.
Mà đây còn là cái lắng nghe của chính phủ.
Để mà qua đó mình có thể hoàn thiện mình và hoàn thiện chính sách.
Chính cái phản biện thì không chỉ là thông tin mà nó còn là sức ép.
Để buộc chúng ta phải thay đổi, buộc chúng ta phải cải cách theo cái hướng tốt hơn.
Cho nên phải nói rằng là đây là một cái điều kiện, một cái nền tảng rất quan trọng.
Cho chính cục kiến tạo.
Có thể nói là tinh thần của chính phủ kiến tạo thì đã nhen được ngọn lửa của cải cách.
Tuy nhiên thì để giữ cho ngọn lửa này tiếp tục được duy trì và còn cháy mạnh hơn nữa.
Thì chắc hẳn là còn nhiều điều chúng ta cần phải làm.
Ông có thể chia sẻ thêm với chúng tôi về những giải pháp để chúng ta tiếp tục duy trì được tinh thần của chính phủ kiến tạo.
Thì cái việc mà chúng ta đã có những cái thông điệp, chúng ta đã có những cái truyền tải.
Và cái đấy đã bắt đầu thể hiện được trên cái cuộc sống thực tiễn.
Nhất là đối với hoạt động sản xuất kinh doanh của doanh nghiệp.
Mang lại ý nghĩa tích cực.
Nhưng mà cái đấy là rất chưa đủ.
Chúng ta còn phải bài bản hơn.
Như tôi đã nói.
Tức là phải nhìn nhận cái vấn đề chính phủ kiến tạo.
Trên tất cả cái chiều cạnh của nó.
Trong các mối quan hệ của nó.
Đặc biệt là mối quan hệ giữa chính phủ, giữa chính sách.
Với người dân, với thị trường, với kết quả thực tiễn.
Trên cái tổng thể ấy.
Chúng ta mới có một cái.
Tạm gọi là một cái master plan.
Một cái quy hoạch.
Một cái chiến lược tổng thể.
Với những bước đi.
Với những ưu tiên.
Và luôn luôn cái bước đi, cái ưu tiên ấy.
Luôn luôn được giám sát.
Theo dõi không phải bởi chính chúng ta.
Mà bởi đánh giá.
Của người dân, của doanh nghiệp.
Và bởi đánh giá, bởi những con số.
Của kết quả của sự phát triển.
Của đất nước.
Việt Nam.
Này.
Tôi nghĩ.
thì tôi nghĩ
Chỉ có như vậy.
Thì cái ngọn lửa.
Gọi là tạo dựng một chính phủ kiến tạo.
Nó không chỉ là mới nhen nhóm.
Mà nó mới được duy trì.
Và nó còn.
Truyền tải tốt hơn.
Cho cái cải cách và phát triển của Việt Nam.
Hy vọng rằng với những cái kinh nghiệm đã có được.
Sau một năm.
Đúng không ạ?
Sau khoảng một năm thực hiện.
Hoặc là kiến tạo.
Hoặc là xây dựng một cái chính phủ kiến tạo.
thì trong thời gian tới
Chúng ta sẽ nhận thấy.
Những cái phản hồi tích cực hơn.
Những cái hành động cụ thể thiết thực hơn.
Được một sự cải cách.
Có thể nói là đồng bộ hơn.
Ở trong chính phủ.
Để có thể thực sự là có một chính phủ kiến tạo.
Và mang lại lợi ích cho người dân.
Và doanh nghiệp.
Một lần nữa thì.
Xin được cảm ơn những chia sẻ của tiến sĩ Võ Trí Thành.
Dành cho chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Quý vị và các bạn thân mến.
chương trình câu chuyện hội nhập ngày hôm nay của chúng tôi
Cũng xin được khép lại tại đây.